Tại Cao Bằng, Công an tỉnh Cao Bằng vừa phát hiện và bắt giữ thêm một cán bộ trong vụ bán methadone.
Cho người nghiện tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của tỉnh này.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng quyết định khởi tố bị can đối với Đàm Văn Huy.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Huy là cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng.
Đã cấu kết với các đối tượng Nguyễn Thị Thục Anh, Lý Văn Luân và Hoàng Thị Trao.
Thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng trên khai nhận số methadone trên là do đối tượng Thục Anh và Hoàng Thị Trao cấu kết với nhau.
Bí mật lấy từ kho chứa methadone của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cao Bằng.
Mang đi bán cho các đối tượng nghiện ma túy có nhu cầu sử dụng.
Đối tượng Đặng Văn Huy đã nhiều lần mua methadone với Nguyễn Thị Thục Anh.
Rồi bán lại cho các con nghiện khác để kiếm lời.
Còn đối tượng Lý Văn Luân là người có vai trò giúp sức để nhóm người trên phạm tội.
Cơ quan công an đã xác lập chuyên án đấu tranh bắt quả tang các đối tượng đã giao dịch mua bán 1.900 ml methadone.